Tại thủ đô Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã trọng thể tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dự buổi lễ có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyễn Minh Chiết, Trương Tấn Sang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Dự buổi lễ kỷ niệm còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và thủ đô Hà Nội.
Đọc diễn văn tại buổi lễ, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, thực tiễn phong phú sinh động của cách mạng Việt Nam trong 90 năm qua.
Đã chứng tỏ sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng, lập nên nhiều kỳ tích trên đất nước Việt Nam.
Thực tiễn đó khẳng định một chân lý, ở Việt Nam không có một lực lượng chính trị nào khác.
Ngoài Đảng Cộng sản Việt Nam có đủ bản lĩnh, trí tuệ, kinh nghiệm, uy tín và khả năng lãnh đạo đất nước vượt qua khó khăn thử thách, đưa sự nghiệp cách mạng của dân tộc đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Trong quá trình đó, Đảng đã tích lũy được nhiều bài học quý báu, đó là truyền thống trung thành vô hạn với lợi ích của dân tộc và giai cấp.
Đó là truyền thống giữ vững độc lập, tự chủ về đường lối. Đó là truyền thống gắn bó máu thịt giữa Đảng và nhân dân.
Đó là truyền thống đoàn kết thống nhất, đoàn kết quốc tế thủy chung trong sáng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong thời khắc thiêng liêng này, chúng ta bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, người đã cống hiến trọn đời mình cho dân, cho nước.
Chúng ta mãi mãi ghi nhớ công ơn to lớn của các vị lãnh đạo tiền bối, của hàng triệu anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do, vì chủ quyền thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Vì chủ nghĩa xã hội và vì nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, Đảng ta đã dành không ít thời gian và công sức cho công tác xây dựng Đảng.
Coi xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Phương hướng chung của công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng hiện nay là phải tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Giữ vững và tăng cường bản chất cách mạng và tính tiên phong của Đảng, xây dựng Đảng thực sự trong sạch, vững mạnh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định, một đảng cách mạng chân chính có đường lối đúng đắn, có tổ chức chặt chẽ.
Có đội ngũ cán bộ, đảng viên trong sạch, gương mẫu, tận tụy, gắn bó máu thịt với nhân dân, được nhân dân ủng hộ.
Thì đảng đó có sức mạnh vô địch, không thế lực nào ngăn cản nổi trên con đường dẫn dắt dân tộc đi lên.
Với niềm phấn khởi tự hào, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng vững chắc rằng Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ hoàn thành xuất sắc trọng trách của mình.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chung sức đồng lòng, nỗ lực phấn đấu xây dựng một đất nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ, giàu mạnh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.